Sáng ngày 24 tháng 3, Đảng bộ xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020.
Đây là đơn vị được Tỉnh ủy Vĩnh Long chọn tổ chức đại hội điểm để rút kinh nghiệm chỉ đạo toàn diện Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở trong toàn tỉnh nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Dân vận Trung ương đã dự đại hội.
Đại hội có 160 đảng viên đại diện cho 313 đảng viên của xã.
Đại hội diễn ra trong 2 ngày 24 và 25 tháng 3 với phương châm dân chủ đoàn kết kỷ cương, nêu gương phát triển.
Bên cạnh đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết nhiệm kỳ 2015-2020, rút ra bài học kinh nghiệm trong lãnh đạo tổ chức thực hiện, Đại hội đại biểu Đảng bộ xã Tân Hạnh lần thứ 14.
Còn thảo luận thông qua nghị quyết nhiệm kỳ 2020-2025 và thảo luận chương trình hành động thực hiện nghị quyết nhiệm kỳ mới.
Đại hội sẽ bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ xã nhiệm kỳ mới và thảo luận các dự thảo văn kiện của cấp trên như dự thảo các văn kiện của Trung ương trình Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, thảo luận báo cáo chính trị của Ban chấp hành Đảng bộ huyện Long Hồ nhiệm kỳ 2015-2020, trình Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện nhiệm kỳ 2020-2025.